Báo Pháp luật Tp Hcm đưa tin, chiều ngày 15 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC cho biết dự kiến ngày 22 tháng 11.
Tp hcm sẽ triển khai tiêm vaccine ngừa covid mười chín mũi hai cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Theo HCDC, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã hoàn thành tiêm vaccine ngừa COVID-19 mũi 1 cho trẻ trong nhóm tuổi nói trên.
Chiến dịch tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu từ ngày 27 tháng 10 và kết thúc vào ngày 8 tháng 11.
Chiến dịch được triển khai ở tất cả 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức với 509 điểm tiêm cho trẻ đi học và 68 điểm tiêm chủng cho trẻ không đi học.
Tổng cộng 701.820 trẻ từ độ tuổi 12 đến 17 tuổi được tiêm vaccine ngừa covid mười chín mũi một.
Đạt tỷ lệ đồng thuận 94,6%, thành phố Hồ Chí Minh cũng ghi nhận 54 trẻ bị phản ứng.
Thông thường, chưa ghi nhận trường hợp tai biến nặng sau tiêm. Hà Nam triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi từ ngày 16 tháng 11.
Ông Trần Xuân Dưỡng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, Phó Chỉ huy trưởng Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hà Nam cho biết.
Việc triển khai tiêm phòng vaccine COVID-19 được tổ chức theo chiến dịch tại các cơ sở tiêm chủng đủ điều kiện ở tất cả các tuyến.
Đối với trẻ em đi học sẽ được tiêm ở các trường học hoặc điểm tiêm được cơ sở giáo dục lựa chọn phù hợp, đảm bảo an toàn tiêm chủng và phòng chống dịch bệnh.
Đối với trẻ không đi học, việc tiêm chủng tại các điểm cố định hoặc lưu động trên địa bàn do Ủy ban nhân dân xã các huyện, thị xã, thành phố lựa chọn.
Đối với trẻ có bệnh nền, béo phì, tiêm tại các bệnh viện đa khoa tỉnh, trung tâm y tế các huyện, thị, bệnh viện đa khoa khu vực Nam Lý và Bệnh viện Đa khoa Hà Nội Đồng Văn.
Đối với trẻ đang điều trị nội trú tại các bệnh viện, lập danh sách trẻ từ 12 đến 17 tuổi tại thời điểm tiêm chủng để tiêm theo quy định của Bộ Y tế.
Ông Dưỡng cũng yêu cầu các phương án tiêm chủng cần hoàn thiện bắt đầu kể từ ngày mai, ngày 16 tháng 11, sẽ tiêm chủng ở tất cả các địa bàn, tại các trường trung học phổ thông trên địa bàn. Ngành y tế có trách nhiệm bố trí lực lượng, vật tư y tế, các điều kiện khác phục vụ tiêm chủng đảm bảo an toàn trong suốt quá trình tiêm và sau tiêm cho trẻ.
Ngành giáo dục và các địa phương cần thông báo cho gia đình trẻ phải bố trí người đưa trẻ đi tiêm, đảm bảo giám sát và an toàn cho trẻ.
Liên quan đến kế hoạch triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi năm 2021-2022, dự kiến toàn tỉnh Hà Nam có 72.258 trẻ em thuộc đối tượng đủ điều kiện tiêm, trong đó có 34.977 trẻ em tuổi từ 15 đến 17 tuổi, 37.281 trẻ em độ tuổi từ 12 đến 14 tuổi.
Vaccine được sử dụng để tiêm cho trẻ là vaccine được Bộ Y tế phê duyệt, sử dụng hai liều cơ bản trên đối tượng và tiêm cùng một loại vaccine.
tối nay các bạn có thể tìm hiểu về các loại vaccine được sử dụng để tiêm cho trẻ
Trên một số trang mạng xã hội chia sẻ hình ảnh khu cách ly tập trung của các cháu học sinh ở lán trại chỉ có tấm bạt và manh chiếu.
Địa điểm được cho là ở hai thôn Phiêng Mạnh và Phiêng Sử, xã Ngọc Long, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Ngay sau đó, những hình ảnh nhanh chóng thu hút sự chú ý, bình luận của rất nhiều người, nhiều ý kiến tỏ ra thương cảm cho điều kiện khó khăn của các cháu.
Tối cùng ngày, thông tin với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Ngọc Long, huyện Yên Minh cho biết, hình ảnh được chia sẻ là đúng ở tại địa phương này.
Tuy nhiên, đây là để các cháu chờ test nhanh COVID-19, chứ không phải điểm cách ly tập trung của các cháu.
Cụ thể, tại địa bàn xã Ngọc Long đã ghi nhận một ca mắc covid mười chín ngoài cộng đồng.
Người này có con đang học tại trường trung học cơ sở Ngọc Long.
Do đó, địa phương đã tiến hành test covid mười chín cho các cháu.
Do thời tiết rét và có mưa nên nhiều phụ huynh đã dựng lán để các cháu có thể trú và đảm bảo khoảng cách cho các cháu.
Qua sàng lọc, địa phương đã phát hiện khoảng 100 trường hợp F1 cùng nhiều trường hợp F2, vị lãnh đạo này cho hay.
Đến thời điểm hiện tại, chỉ riêng tại xã Ngọc Long, huyện Yên Minh đã ghi nhận gần 300 trường hợp, bao gồm cả F0 được xác định và nghi nhiễm.
Ngoài ra, tại xã Sùng Thài cũng phát hiện nhiều ca nhiễm.
Hiện, Sở Y tế tỉnh Hà Giang đang tăng cường hơn 70 cán bộ, nhân viên y tế xuống trực tiếp tại hai xã Sủng Thài và Ngọc Long.
Phối hợp cùng lực lượng tại chỗ tăng cường xét nghiệm, truy vết và khoanh vùng, truy vết F0 còn trong cộng đồng.
Hiện tại, dịch hai xã trên đang từng bước được kiểm soát.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.026.522 ca mắc COVID-19, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 10.418 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới nhất ghi nhận trong nước là 1 023.
Một bốn trăm chín mươi ba ca, trong đó có 860.494 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 3 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Yên Bái, Bắc Cạn và Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao.
Trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh 447.428 ca, Bình Dương 243.497 ca, Đồng Nai 78.073 ca, Long An 36.536 ca, Tiền Giang 20.780 ca.
Đến nay, Việt Nam đã chữa khỏi hơn 863.300 ca mắc COVID-19. Trong số các ca đang điều trị có đến gần 4.000 ca nặng, cao hơn so với vài ngày trước đây.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 863.311 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.947 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.765 ca, thở oxy dòng cao HFNC 726 ca, thở máy không xâm lấn 110 ca, thở máy xâm lấn 333 ca, ECMO 13 ca.
Số bệnh nhân tử vong, trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 79 ca. Tổng số bệnh nhân tử vong do COVID-19 tính đến nay là 23.082 ca, chiếm tỷ lệ 2,2% so với tổng số ca nhiễm.
Với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện được 24.030.280 mẫu cho 46.276.379 lượt người. Tình hình.
Tiêm chủng vaccine phòng COVID-19. Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 98.930.571 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 64.322.087 liều, tiêm mũi 2 là 34.608.484 liều.
Xem xét đưa kit xét nghiệm COVID-19 vào diện bình ổn giá. Đại diện Bộ Tài chính cho biết, Bộ đang đánh giá, rà soát để sửa đổi, bổ sung luật giá trong đó.
Nghiên cứu đưa mặt hàng trang thiết bị, vật tư y tế.
Kit xét nghiệm vào diện bình ổn giá trên cơ sở đề xuất của Bộ Y tế về danh mục mặt hàng trang thiết bị, vật tư y tế cụ thể đưa vào bình ổn giá.
Trước đó, nhiều hiệp hội và doanh nghiệp đã kiến nghị đưa sản phẩm test nhanh COVID-19 vào diện bình ổn giá vì dịch còn kéo dài.
Theo Bộ Tài chính, trường hợp cần thiết phải điều chỉnh danh mục hàng hóa, dịch vụ thực hiện bình ổn giá, Bộ Tài chính sẽ tổng hợp báo cáo chính phủ xem xét.
Trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định.
Theo khoản 2, điều 15 Luật giá năm 2012, khoản 1, điều 3, Nghị định số 177/2013 trên ND hướng dẫn thi hành một số điều của Luật giá cho thấy, sản phẩm test nhanh COVID-19 không thuộc danh mục hàng hóa dịch vụ thực hiện bình ổn giá theo quy định của Luật giá và văn bản hướng dẫn thi hành.
Sáng ngày 11 tháng 11, thông tin từ Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai cho biết, Đồng Nai ghi nhận 930 ca mắc COVID-19.
Nâng tổng số toàn tỉnh lên hơn 75.800 ca.
Về tình hình điều trị, hiện có 133 bệnh nhân COVID-19 đang được theo dõi, điều trị ở tầng 3, hơn 5.100 bệnh nhân đang điều trị ở tầng 2 và hơn 5.100 bệnh nhân đang được theo dõi điều trị ở tầng 1.
Đến nay, vẫn mới chỉ có hai địa phương triển khai cách ly F0 tại nhà là huyện Trảng Bom và thành phố Biên Hòa.